Mỗi tuần một câu chuyện, Đô thị thông minh phản ánh đa chiều các vấn đề của đô thị là thực trạng, bất cập, khó khăn cũng như những công nghệ mới, mô hình tiêu biểu, là hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng thành phố thông minh. Hy vọng chuyên mục Đô thị thông minh sẽ tạo nên kênh tương tác hiệu quả giữa chính quyền và người dân với tiêu chí gần gũi và thiết thực nhất. Chuyên mục tuần này xin kính mời quý vị cùng theo dõi những nội dung sau. Tháng 3 2019, Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh chính thức triển khai ứng dụng AI để điều trị ung thư sau 6 tháng thử nghiệm. Phương pháp điều trị này dựa trên nền tảng giải pháp Watson for Oncology của công ty phần mềm IBM do công ty Five9 Việt Nam triển khai. Giải pháp này hỗ trợ bác sĩ đưa ra lựa chọn phác đồ điều trị ung thư dựa trên hệ thống dữ liệu điều trị nhiều bệnh nhân.